Chuyển sang các tin tức khác, liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến 7 người chết, 30 người bị thương, trong đó có 5 người bị thương nặng, xảy ra vào trưa ngày hôm qua 19 tháng 6 trên đèo Prenn, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông đã yêu cầu Tổng cục Đường bộ, Cục Đăng kiểm, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp cùng Công an tỉnh Lâm Đồng điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra.
Các đơn vị và tỉnh Lâm Đồng thực hiện đầy đủ các yêu cầu tại nội dung công điện của Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Trương Hòa Bình đối với việc khắc phục vụ tai nạn, phối hợp cùng công an, Sở Giao thông Vận tải các tỉnh Đồng Nai, Bình Thuận điều tra các đơn vị, phương tiện trong vụ tai nạn.
Theo đó, nguyên nhân ban đầu được xác định do xe ô tô biển kiểm soát 60B 02968 bị hỏng phanh khi xuống gần hết đèo Pren nên đã tông vào anh Phan Trọng Tâm, quê ở Hà Tĩnh, là công nhân điều hành giao thông.

Tuyến lên thành phố Đà Lạt sẽ được đi đường 20B đèo Mimosa. Ngoài ra, tỉnh sẽ triển khai tất cả các giải pháp kiểm soát an toàn giao thông qua các tuyến đường trong tỉnh, đặc biệt là đường đèo.